Lội suối, nó lội nửa suối đấy lại quay lại. Rồi thì rất khó khăn. Không biết tại sao bây giờ hai lần nó quay lại rồi, lần này không biết thành công không. Sau 3 lần rền rứ, có lẽ nhận thấy không còn đường lui, Phan Láo Lở đã quyết định lội qua suối, đặt chân lên địa phận Việt Nam.
Ngay sau khi sang đến địa phận Việt Nam, Phan Láo Lở đã bị tổ công tác mật phục đón lõng và đưa về trụ sở trạm biên phòng Lùng San. Công tác đầu tiên của tôi là.
Cái vết này vết thương nó chưa lành hẳn. Thế ngay cái vết đấy là mình yên tâm ngay rồi. Vết sẹo chưa lành hẳn ở khuỷu tay là một trong những dấu vết tố cáo tội ác của Phàn Láo Lở.
Tuy nhiên, trong quá trình đấu tranh ban đầu, Lở không thừa nhận hành vi giết bà Mẩy.
Hắn khai rằng vào ngày 20 tháng 6, ngày bà Mẩy chết, hắn cùng với bạn đi chợ phiên vùng biên, sau đó về thẳng nhà.
Tuy nhiên, ban chuyên án đã triệu tập các nhân chứng lên lấy lời khai và xác định được.
Sau khi chia tay bạn rời khỏi chợ phiên, không ai làm chứng cho sự ngoại phạm của hắn.
Đặc biệt, kết quả giám định mẫu ADN của Phàn Láo Lở hoàn toàn trùng khớp với mẫu ADN trên vết máu lạ ở hiện trường.
Phan Láo Lở đã phải cúi đầu nhận tội.
Lở khai nhận vào khoảng 16 h ngày 20 tháng 6 năm 2019, sau khi đi chợ phiên về.
Lở đã nhìn thấy bà Phàn San Mẩy đang đứng ở trên nương cách Lở khoảng 30 mét.
Thấy bà Mẩy chỉ có một mình, xung quanh là nương vắng không người.
Lở đã nảy sinh ý định giết chết bà Mẩy vì trước đó khoảng 3 tuần.
Bà Mẩy có gặp, chửi và đổ cho Lở lấy trộm két sắt nhà anh Phan Lao Sự cùng bản Lùng Than.
Còn ác quỷ trong Lở bỗng chốc trỗi dậy. Hắn đã dùng tay đẩy ngã bà Mẩy.
Kéo xác nạn nhân xuống khe nước cạn.
Sau đó tiếp tục dùng đá đập liên tiếp vào đầu, ngực, mặt của bà Mẩy cho đến khi nạn nhân tử vong.
Thực hiện hành vi xong, Lở bỏ chạy về nhà.
Trong quá trình giằng co với nạn nhân, Lở đã bị thương ở khuỷu tay.
Khi về đến nhà, hắn đã nhờ người hàng xóm là Phan Phủ Khoa và em trai băng bó vết thương cho mình.
Do sợ mọi người phát hiện ra hành vi của mình.
Nên ngay sau đó, Lở đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
Cho đến khi bị bắt giữ.
Ngày 30 tháng 6 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu.
Đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phàn Láo Lở, sinh năm 1996 về hành vi giết người.
Để khám phá đấu tranh thành công chuyên án này.
Những cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự, kỹ thuật hình sự công an tỉnh Lai Châu.
Cục Hình sự Công an huyện Phong Thổ và đồn biên phòng Giao San.
Đã cắm chốt ở bản Lùng Than.
Trong nhiều ngày, sự giúp đỡ của bà con dân bản.
Sự nhiệt tình của những cán bộ biên phòng là động lực không nhỏ.
Để ban chuyên án vượt qua những thiếu thốn về điều kiện vật chất.
Quyết tâm tìm ra chân dung hung thủ, trả lại bình yên cho bà con vùng biên.